Rất lo lắng khi mùa mưa đến gần. Thời gian qua là riêng xã Ba Giang là thường xuyên xảy ra cái sạt lở đất, ách tắc giao thông, đường đi lại cho từ Ủy ban huyện lên xã là hàng năm là đều là bị sạt lở, rất khó khăn về cái đi lại cho người dân. Trước nguy cơ nứt núi tiếp tục đe dọa an toàn của người dân, huyện Ba Tơ vận động và thực hiện các biện pháp quản lý chặt chẽ việc tạm ngừng khai thác, trồng mới cây bản địa, không cho đào bới xâm lấn khu vực có nguy cơ sạt lở nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ sạt lở núi do thiên tai gây ra.
Bên cạnh đó, địa phương cũng đã xây dựng phương án di rời dân khu vực bị ảnh hưởng đến nơi an toàn khi có sự cố thiên tai xảy ra.
Có cái trung tâm hành chính, đồng thời một số hộ dân lân cận để đảm bảo cái công tác lâu dài cũng như về cái tính mạng của con người nếu có cái tình huống xảy ra.
Điều kiện hạ tầng giao thông kinh tế của các vùng sâu huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi còn khó khăn.
Quỹ đất khu vực an toàn bằng phẳng còn rất ít, việc di rời theo khảo sát thì tốn hàng trăm tỷ đồng.
Đây là một trong những vấn đề nan giải của huyện Ba Tơ cũng như nhiều huyện miền núi khác của tỉnh Quảng Ngãi.
Do vậy, các xã miền núi như Ba Giang chỉ có thể chủ động sơ tán dân mỗi khi mưa lũ, huy động các lực lượng tham gia ứng cứu khi có sự cố xảy ra.
Hôm nay tại địa bàn xã Đông Quang, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa xảy ra vụ tai nạn gây chết người.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do đá lăn trong khu vực mỏ.
Nạn nhân là nam giới 47 tuổi, là công nhân khai thác của công ty trách nhiệm hữu hạn Khánh Thành, xã Đông Quang, huyện Đông Sơn.
Qua điều tra ban đầu của cơ quan công an, khoảng 9 giờ sáng nay.
Khi các hoạt động khai thác đang diễn ra tại khu vực mỏ của công ty Khánh Thành.
Tảng đá lớn phía trên cao bất ngờ lăn xuống khu vực làm việc của công nhân và gây ra tai nạn thương tâm.
Theo tìm hiểu, đang có 8 công ty khai thác đá tại khu vực này, hiện giấy phép hoạt động vẫn còn hiệu lực.
Cơ quan công an đang khám nghiệm hiện trường, tiến hành điều tra, xác minh và làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Thưa quý vị, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết.
Các chủ nhà nổi, vó bè hoạt động trong thắng cảnh quốc gia Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt.
Dựng trái phép trước đó sẽ bị buộc tự tháo rỡ di rời trước ngày 30 tháng 11.
Theo đó, các đơn vị liên quan đã ký biên bản với chủ sở hữu yêu cầu tự tháo dỡ di rời các bè nổi.
Vó bè, thuyền đánh bắt cá ra khỏi thắng cảnh Hồ Tuyền Lâm.
Việc tháo dỡ di rời nói trên phải hoàn thành trước ngày 30 tháng 11.
Sau thời điểm này, nếu các chủ sở hữu không tự thực hiện.
Sẽ bị các cơ quan chức năng cưỡng chế giải tỏa theo quy định.
Được biết trong khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm hiện có 23 bè nổi, 2 chòi nổi, 4 vó bè.
Của các tổ chức cá nhân đang hoạt động nhưng chưa được cấp phép.
Ảnh hưởng đến công tác khai thác quản lý vận hành hồ, không phù hợp quy hoạch mỹ quan của khu du lịch.
Chiều nay, trại giam Đại Bình thuộc Cục C10 Bộ Công an đã phát lệnh truy nã trên toàn quốc.
Đối với Trần Văn Tuân, sinh năm 1984, quê quán xã Trường Trung, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Bỏ trốn khỏi trại giam khi đang chấp hành án tù về tội giết người.
Phạm nhân Trần Văn Tuân đang chấp hành án 20 năm tù về tội giết người.
Đóng tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Theo quyết định truy nã của trại giam Đại Bình, đặc điểm nhận dạng của Trần Văn Tuân là cao 1m60.
Tóc ngắn, sống mũi lõm, đối tượng có dấu vết riêng là vệt sẹo thẳng 1 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và dẫn giải đối tượng Trần Văn Tuân đến cơ quan công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân và Ủy ban Nhân dân xã, phường, thị trấn nơi gần nhất.
Mọi thông tin về người cung cấp thông tin sẽ được bí mật theo quy định.
Liên quan đến việc xử lý xây dựng trái phép tại tổ hợp khách sạn Mường Thanh và căn hộ cao cấp Sơn Trà.
Sáng nay tại buổi họp báo thường kỳ quý 3.
Lãnh đạo Ubnd quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã thông tin về phương án xử lý những vi phạm.
Đối với chủ đầu tư cũng như hỗ trợ pháp lý để bảo đảm quyền lợi cho người dân.
Trước đó, trong quá trình thi công các hạng mục căn hộ trung cư cao cấp Sơn Trà.
Doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên đã xây dựng sai nội dung giấy phép được cấp.
Tự ý biến toàn bộ khu nhà giữ xe nhà trẻ tại tầng 2, 3, 4, 5 thành 104 căn hộ để bán và thực hiện giao dịch bất động sản.
Khi chưa bảo đảm thủ tục quy định.
Ngày 7 tháng 10 năm 2019, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành quyết định cưỡng chế.
Buộc thực hiện biện pháp khôi phục hậu quả đối với doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên.
Chủ đầu tư dự án tổ hợp khách sạn Mường Thanh và căn hộ cao cấp Sơn Trà, thời gian thực hiện là 365 ngày.
Theo đó, từ nay đến Tết âm lịch, quận sẽ tiến hành tuyên truyền vận động di rời dân, sau Tết âm lịch sẽ tiến hành tháo dỡ.
Hiện thành phố Đà Nẵng đã thành lập tổ tư vấn pháp lý để giải quyết quyền lợi cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, Kiểm toán Nhà nước vừa có báo cáo Quốc hội về việc sử dụng xe công trên cả nước năm 2019.
Xe ô tô công với chi phí bình quân hơn 300 triệu đồng một xe một năm.
Ngân sách nhà nước phải chi hơn 12 tỷ đồng để nuôi xe công.
Con số này đang đặt ra câu hỏi, việc thực hiện cơ chế quản lý xe công đã thực sự hiệu quả hay chưa?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Tâm điểm ngày hôm nay để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Qua phần trình bày của biên tập viên Khánh Thư, xin mời chị Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S.
thưa quý vị của quý vị xin cảm ơn trường ys hai
Bàn luận về chủ đề khi nào chấm dứt sử dụng xe công lãng phí.
Xin trân trọng giới thiệu ông Lê Như Tiến.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Trước hết xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Người đứng đầu đơn vị sử dụng xe công như xe nhà, không đúng quy định với chức danh.
Dùng xe công đến dự khai trương nhà nuôi yến của một vị lãnh đạo tỉnh Kiên Giang.
Những vụ việc gần đây đang thu hút sự quan tâm của dư luận.
Bởi xe công là tài sản công của nhà nước, được quy định rất cụ thể về tiêu chuẩn định mức sử dụng.
Thế nhưng nhiều người đã lợi dụng biến nó thành tài sản của riêng mình. Các cán bộ nhà nước phải tự giác, phải thay đổi được tư duy. Đừng lấy cái tư duy một người làm quan cả họ được nhờ, để có thể là của công cứ qua cái cửa đó rồi có thể là trong nhà, thậm chí con đi học cũng dùng.
Đi mua bán cũng dùng xe công chẳng hạn. Đấy thì cái điều đầu tiên là ta phải ý thức được.
Gần 20 bộ ngành địa phương thực hiện thí điểm khoán xe công theo Nghị định số 04 năm 2019 của Chính phủ.
Tưởng chừng có thể tiết kiệm ngân sách một khoản lớn, song kết quả chưa được như kỳ vọng.
Báo cáo kiểm toán nhà nước năm 2019 cho thấy hơn 12.000 tỷ đồng để nuôi xe công.
Tương đương thu ngân sách trong một năm của nhiều địa phương gồm Lai Châu, Điện Biên, Yên Bái, Bắc Kạn, Hà Giang cộng lại.
Có ý kiến cho rằng nên khoán kinh phí sử dụng xe công vào tiền lương để tránh lãng phí và ngăn chặn tình trạng lạm dụng tài sản công.
Đưa cái khoán xe, đưa các thứ vào tiền lương để cho người lao động người ta chủ động.
Để người ta đi, để người ta tiết kiệm cái phương tiện của nhà nước và để chúng ta tránh bớt cái chuyện là lãng phí mà không cần thiết.
Sử dụng xe công vào mục đích cá nhân không phải là câu chuyện mới.
Nếu không có giải pháp quyết liệt thì câu chuyện nói hoài nói mãi này sẽ chìm vào quên lãng.
Ngân sách thì tiếp tục bị bào mòn.
Vâng, 12.000 tỷ đồng để nuôi xe công mỗi năm.
Đây là con số mà Kiểm toán Nhà nước vừa công bố.
Vậy ông Lê Như Tiến, ông có bình luận gì về thực trạng sử dụng xe công như thời gian vừa qua ạ?
Trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 12 và 13.
Tại phiên thảo luận về luật thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Tôi cũng đã cảnh báo điều này.
Tôi nói là rất vô cớ là không.
Tại sao lại chúng ta lại sử dụng quá nhiều xe công như thế?
Và lãng phí vừa vô hình và vừa hữu hình rất lớn.
Hữu hình là 12.000 tỷ mà chúng ta đã được biết.
Nhưng vô hình nữa, tức là cái nguồn nhân lực để phục vụ cho 40 cái nghìn xe công đó.
Đó chính là 40.000 lái xe.
Thì họ đưa đón xong rồi sau đó suốt ngày họ chỉ có vật vờ ở cơ quan thôi.
Rất lãng phí.
Lãng phí xe, xăng.
Các cái điều kiện đảm bảo khác.
Còn một điều nữa mà tôi cũng xin nêu ở đây mà trong rất nhiều báo cáo là chưa nêu.
Đó chính là chúng ta sử dụng xe công một cách quá là rộng rãi các đối tượng.
Trong khi mà đối tượng của quy định của chính phủ là chỉ từ cấp thứ trưởng trở lên.
Nhưng mà hiện nay chúng ta thấy đấy, cục trưởng rồi vụ trưởng rồi giám đốc các sở, phó giám đốc các sở.
Cũng sử dụng xe công đi làm coi như một sự nghiễm nhiên.
Thì đấy tôi cho đấy là mình phải siết lại từ những cái quy định về đối tượng được phục vụ xe công.
Vâng, Nghị định số 63 năm 2019 quy định về mức phạt đối với hành vi sử dụng tài sản công không đúng mục đích.
Và sử dụng xe công vào mục đích cá nhân thì sẽ bị phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Luật đã có, vậy theo ông thì tại sao lại vẫn còn tình trạng sử dụng xe công lãng phí, thậm chí là tùy tiện như hiện?
Trong các văn bản quy phạm pháp luật và đặc biệt là trong cái luật thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Thế nhưng mà thực hiện luật ấy, thì chúng ta thấy đó, trong thời gian vừa qua chưa một ai là bị phạt 10 triệu hay 20 triệu.
Cho nên là giữa luật và cái việc thi hành pháp luật hiện nay tôi cho là có một cái khoảng cách rất lớn.
Chúng ta lại không có cái khâu thanh tra, kiểm tra, giám sát để cái việc luật đưa luật vào cuộc sống.
Cho nên là luật thì cứ là luật thôi.
Nhưng mà thực hiện trong cuộc sống thì lại khác.
Cho nên là rất nhiều, chứ không phải chỉ có xe công mà rất nhiều những tài sản công cũng như thế.
Vâng, thưa ông, Chính phủ đã đề ra chương trình tổng thể thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Với mục tiêu là đến năm 2020 sẽ giảm 30% số lượng xe công.
Thì liệu có đạt được cái mục tiêu này hay không?
Và có chấm dứt được tình trạng sử dụng xe công tùy tiện như hiện nay không ạ?
Trước hết tôi thấy là cần có một văn bản.
Hướng dẫn của chính phủ.
Một cái văn bản này có thể là những cái quy định hoặc là nghị định về việc sử dụng xe công.
Có một văn bản riêng cho việc sử dụng xe công.
Và thứ hai đó là có những cái chế tài mạnh đối với việc sử dụng xe công sai với quy định.
Và thứ ba đó, một số quan chức từ cấp thứ trưởng, bộ trưởng, thậm chí là phó thủ tướng của Đan Mạch, Thụy Điển.
Họ đi xe đạp hoặc là họ tự lái xe.
Riêng của họ đến tận công sở, vì là họ đã được đưa các cái điều kiện về phương tiện đi lại vào lương của họ rồi.
Và tất cả thì họ không phải dùng những xe công như chúng ta nữa.
Nhưng mà chúng tôi thấy là trong thời gian vừa qua không phải là chưa làm.
Ví dụ như tôi hoan nghênh là Bộ Tài chính đã có đi đầu trong việc khoán xe công từ cấp bộ trưởng cho đến cấp thứ trưởng.
Nhưng sau một thời gian thì dường như là nó không trở thành hiện thực.
Vì sao như thế là bởi vì chắc là khâu khoán của chúng ta nó chưa hợp tình và cũng chưa hợp lý.
Nếu khoán và các dùng những cái biện pháp mạnh mẽ quyết liệt hơn thì tôi cho là không phải chỉ có 30% mà có thể còn hơn.
Thưa quý vị, việc sử dụng xe công hợp lý, tiết kiệm là chủ trương đúng hợp lòng dân.
Nhưng trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện lại chưa tốt, chưa hiệu quả.
Việc giám sát xử lý cần được thực hiện nghiêm minh và công khai.
có như vậy mới ngăn chặn điều kiện
Ngăn chặn được tình trạng lạm dụng ngân sách, lạm dụng tài sản công.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Lê Như Tiến về những chia sẻ của ông vừa rồi ạ.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.